Mở đầu bản tin là các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Lừa đảo chiếm đoạt hơn 18 tỷ đồng, Hoàng Thúy Lường trú tại thành phố Cao Bằng.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Cao Bằng ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đầu tháng 8 năm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế nhận được đơn trình báo của một nạn nhân.
Bị Hoàng Thúy Lường, trú tại thành phố Cao Bằng, lừa đảo hơn 18 tỷ bằng thủ đoạn đề nghị góp vốn.
Để đi quan hệ với các lực lượng chức năng của Việt Nam và Trung Quốc.
Nhằm tạo thuận lợi cho việc buôn bán hàng hóa qua biên giới.
Quá trình khám xét khẩn cấp, cơ quan chức năng thu giữ được một số bộ hồ sơ xin việc.
Xin vay vốn của các cá nhân.
Đề nghị các công dân đã bị Hoàng Thúy Lường lừa đảo, nhất là bằng hình thức nhờ vay vốn ngân hàng.
Nhận xin việc tại các cơ quan nhà nước đến phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Cao Bằng.
Trình báo để được đảm bảo quyền lợi.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Tôn Lâm Sĩ, chủ tịch kiêm giám đốc công ty trách nhiệm.
Hữu hạn thương mại dịch vụ đầu tư xây dựng địa ốc Á Châu Real Estate vừa bị cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an tỉnh Bình Dương khởi tố bắt tạm giam.
Theo điều tra, trong khoảng thời gian từ tháng 6 năm 2020 đến tháng 3 năm 2022, Sĩ đã có hành vi.
Gian dối trong việc ký hợp đồng chuyển nhượng đất nền để chiếm đoạt tiền của 37 công dân.
Khi nhận tiền của khách, Sĩ chỉ chuyển cho.
Chủ sở hữu của các khu đất trên số tiền 1,8 tỷ đồng, số tiền còn lại Sĩ giữ để sử dụng.
Tổng số tiền Sĩ chiếm đoạt là hơn 14,4 tỷ đồng.
Thực hiện hành vi cướp tài sản tại cửa hàng vàng Phương Liên số 270, xã Đình Dù, huyện Văn Lâm.
Tỉnh Hưng Yên. Hai đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên khởi tố.
Trưa ngày 18 tháng 8, một nam thanh niên mặc quần áo màu đen, đeo khẩu trang, đội mũ bảo hiểm.
Che kín mặt, cầm theo một túi ni lông màu đen đi vào cửa hàng vàng Phương Liên, dùng búa đập tủ kính.
Cướp 15 sợi lắc đeo tay bằng vàng tây trị giá khoảng 90 triệu đồng. Sau đó đối tượng bỏ lại một súng nhựa.
Màu đen và búa bằng kim loại tại hiện trường rồi tẩu thoát bằng xe máy. Đến ngày 27 tháng 8.
Cơ quan công an đã phát hiện bắt giữ Lê Duy Anh Quân và Lê Đăng Quyết, trong đó Quân là đối tượng.
Trực tiếp gây ra vụ cướp, còn Quyết là đồng phạm.
Công an xã Kim Trung, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội đang điều tra nguồn gốc đoạn video clip.
Đăng tải trên Facebook về việc một em học sinh bị nhóm người lớn hành hung.
Đoạn clip dài gần 2 phút được lan truyền trên Facebook từ chiều thứ Bảy ngày 26 tháng 8.
Ghi lại hình ảnh một nhóm người lớn cùng các em học sinh kéo một học sinh khác từ quán internet ra ngoài.
Để hành hung. Mặc dù nam sinh đã quỳ gối xin tha nhưng nhóm người vẫn tiếp tục hành hung cho đến khi.
Một người đàn ông chứng kiến can ngăn.
Theo thông tin đăng tải, vụ việc xảy ra tại thôn Bầu, xã Kim Trung, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Lãnh đạo huyện Đông Anh khẳng định quan điểm của Ủy ban nhân dân huyện là sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Nếu có vi phạm, lực lượng chức năng đang triệu tập các đối tượng có liên quan để lấy lời khai.
Và sẽ có báo cáo cụ thể sự việc vào ngày mai 30 tháng 8.
Trong khi đó, liên quan đến vụ hành hung một nạn nhân nữ tại đường tránh Trúc Lâm Yên Tử.
Hồ Tuyền Lâm, phường 3, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng xảy ra vào 2 ngày trước.
Cho đến chiều nay, Công an thành phố Đà Lạt đã triệu tập làm việc 9 người có liên quan.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào tháng 6 năm nay, nạn nhân và Huỳnh Phương Bích Nguyệt.
Trú tại phường 7 thành phố Đà Lạt cùng góp tiền chơi tiền ảo trên mạng internet.
Sau đó bị thua hết, nghi ngờ bị lừa tiền nên Nguyệt đòi nạn nhân trả lại tiền đã góp.
Rồi cả hai xảy ra mâu thuẫn. Ngày 27 tháng 8, sau khi hẹn gặp nhau để nói chuyện.
Nguyệt rủ thêm 7 người đến đường Trần Phú, phường 3 thì gặp nạn nhân liền yêu cầu lên xe đi xuống Hồ Tuyền Lâm.
Tại đây cô gái bị nhóm của Nguyệt sử dụng mũ bảo hiểm, tay chân, hành hung gây bầm tím mặt mũi.
Trong lúc hành hung, có một người trong nhóm quay clip rồi phát tán lên mạng xã hội gây bức xúc trong dư luận.
Xác định vụ việc có tính chất nghiêm trọng, công an thành phố Đà Lạt khẩn trương vào cuộc điều tra.
Bước đầu làm rõ vai trò, hành vi của từng đối tượng trong vụ việc.
Đồng thời củng cố hồ sơ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Những vụ việc nói trên tiếp tục cho thấy diễn biến tình hình thanh thiếu niên vi phạm pháp luật vẫn hết sức phức tạp.
Mới đây, một đoạn clip ngắn trên mạng xã hội ghi lại hình ảnh các thanh thiếu niên vác theo dao kiếm.
Xông vào nhà dân xảy ra tại địa bàn ngoại thành Hà Nội đã khiến nhiều người hoang mang lo lắng về độ manh động liều lĩnh của các đối tượng này.
Khẩn trương vào cuộc tiến hành điều tra truy xét, công an huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội đã làm rõ các đối tượng có liên quan.
Vụ việc tiếp tục là hồi chuông cảnh báo vấn nạn nhức nhối này.
Những hình ảnh được ghi lại từ camera an ninh của một gia đình.
Hai thanh niên đã bị nhóm đối tượng đem theo dao phóng, tuyếp sắt truy đuổi.
Hình ảnh khiến nhiều người không khỏi hoang mang vì sự manh động, táo tợn của các đối tượng.

Khẩn trương vào cuộc tiến hành điều tra truy xét, công an huyện Thạch Thất đã làm rõ các đối tượng liên quan trong clip.
Ngoài ra, đội cảnh sát hình sự cũng đã ngăn chặn kịp thời một vụ ẩu đả giữa các nhóm đối tượng thanh thiếu niên trên địa bàn.
Điều đáng nói, lý do của vụ truy đuổi kinh hoàng trong clip hay ẩu đả giữa các đối tượng chỉ là nhìn thấy ngứa mắt.
Hay cứ có bạn rủ đi thì đánh nhau, không cần biết lý do.
Bọn cháu thường 8 giờ tối ăn cơm xong thì bọn cháu tụ tập ở trong làng.
Rồi bọn cháu đi lượn ngoài đường thì gặp đội nào ngứa mắt thì bọn cháu gây gổ với nhau.
Ông nghĩ bọn cháu hẹn nhau đi đánh nhau, xong rồi xuống dưới Hòa Lạc, rồi cầm dao phóng.
Lý do đánh nhau là gì?
Cháu không biết, cháu thấy trong nhóm bảo đi thì cháu đi.
À, còn cháu không mâu thuẫn gì với đội kia hết cả đúng không?
Nhưng mà bạn bè gọi là đi thôi.
Loại hung khí nguy hiểm này đang được các nhóm đối tượng sử dụng khá phổ biến.
Nhiều đối tượng khai nhận đã tự mua tuyếp sắt, dao nhọn, sau đó chế thành cây phóng.
Đây là loại hung khí cực kỳ nguy hiểm nhưng các đối tượng không nhận thức được điều này.
Mà lại coi việc vác theo cây phóng tuyếp sắt để ra oai với đối thủ.
Nhiều đối tượng còn kéo lê hung khí này dưới mặt đường để phát ra âm thanh và tia lửa, gây mất an ninh trật tự.
Trong thời gian vừa qua thì công an huyện Thạch Thất cũng đã phát hiện và xử lý một số vụ việc liên quan đến gây rối trật tự công cộng.
Của một số nhóm thanh thiếu niên hư trên địa bàn huyện Thạch Thất.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, chúng tôi đã phát hiện và xử lý một số đối tượng có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Các đối tượng thường thường là độ tuổi rất là trẻ, thường thường từ 14 đến 17 tuổi.
Đang trong quá trình học trên ghế nhà trường thì qua chúng tôi làm việc thì đã cũng xác định được là những đối tượng này thì.
Gia đình cũng là thiếu sự dạy dỗ từ bố mẹ.
Và trong thời gian vừa qua thì cũng là thời gian nghỉ hè nên các cháu được nghỉ và không đi học.
Nên là dẫn đến cái việc mà tụ tập vào ban đêm.
Thời gian qua, Công an Hà Nội đã vào cuộc quyết liệt, triển khai thực hiện chuyên đề số 12.
Về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm đua xe, cổ vũ đua xe trái phép, mang theo hung khí, gây dối trật tự công cộng trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên hiện nay, tình trạng các đối tượng thanh thiếu niên từ địa bàn các tỉnh khác về Hà Nội hoạt động có diễn biến phức tạp.
Do đó, nhiều giải pháp đang được lực lượng cảnh sát hình sự Hà Nội triển khai và sẽ tập trung xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm, tạo tính răn đe.
Qua theo dõi thì chúng ta thấy rằng là rất nhiều các cái đối tượng ở vi phạm là học sinh, sinh viên hoặc là học ở các cái trường nghề, nhận thức pháp luật thì còn hạn chế.
Nên là chúng tôi cũng có các cái biện pháp hướng dẫn, phổ biến cho các cháu học sinh hiểu rằng là các cái hành vi tụ tập xe máy lạng lách đánh võng trên đường thành đoàn.
Hoặc là mang theo hung khí diễu hành ở trên đường, mặc dù là chưa gây ra những hậu quả hoặc là xảy ra cái việc mà đánh nhau.
Thì những cái hành vi đó đã vi phạm pháp luật hình sự và sẽ bị xử lý về mặt hình sự.
Và chúng tôi cũng khuyến cáo các gia đình có các cái cháu mà đặc biệt là vẫn đang trong cái độ tuổi học sinh thì phải quản lý chặt chẽ, đặc biệt là cái thời gian buổi tối.
Những cái chết đau lòng hay cơ thể phải mang theo thương tật do tai nạn giao thông.

Những bản án nghiêm khắc của pháp luật với những hành vi vi phạm của đối tượng là thanh thiếu niên.
Những hậu quả này đang rất cần sự chung tay của các cơ quan chức năng, các ban ngành và từ chính mỗi gia đình và các bậc phụ huynh.
Bộ Công an vừa có công điện gửi Cục Cảnh sát Giao thông và Công an các đơn vị địa phương tăng cường bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Cục Cảnh sát Giao thông và Công an các đơn vị địa phương chủ động xây dựng phương án tổ chức giao thông an toàn.
Thông suốt, nhất là trên tuyến khu vực có nguy cơ cao xảy ra tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông, các trục chính ra vào Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, các tuyến quốc lộ, các đầu mối giao thông trọng điểm, các địa điểm du lịch, khu vui chơi giải trí, các bến tàu nhà ga, các điểm đang thi công, kịp thời khắc phục sự cố tai nạn, đặc biệt là trên những tuyến giao thông.
Cùng với đó, phối hợp với các đơn vị chức năng của ngành giao thông vận tải tổ chức kiểm tra điều kiện an toàn các công trình kết cấu hạ tầng giao thông, tổ chức đánh giá khảo sát, xác định các điểm đen về tai nạn giao thông, những vị trí thường tập trung đông người dọc các tuyến giao thông tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông để có giải pháp khắc phục kịp thời, góp phần kiềm chế tai nạn giao thông, đảm bảo trật tự an toàn giao thông. Tập trung tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến pháp luật an toàn giao thông, hỗ trợ giúp đỡ người dân đi lại trong dịp.
Lễ bằng những hành động thiết thực, góp phần giúp người dân giảm bớt vất vả khó khăn trong quá trình di chuyển.
Cùng với đó, tăng cường tuyên truyền vận động nhân dân thực hiện đã uống rượu bia không lái xe, không sử dụng điện thoại khi lái xe, đội mũ bảo hiểm đạt chuẩn khi đi mô tô, xe máy, xe đạp điện, thắt dây an toàn khi ngồi trên xe ô tô, tăng cường lực lượng phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, triển khai đồng bộ các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông để triển khai thực hiện tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường tháng 9 theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho học sinh đến trường, nhất là trong những ngày khai giảng, không được để xảy ra các vụ tai nạn giao thông liên quan đến học sinh trong ngày đầu đến trường. Chủ động phối hợp với.
đảm bảo tuyệt đối an toàn cho học sinh đến trường nhất là trong những ngày khai giảng không được để xảy ra các vụ tai nạn giao thông đến trường nhất là trong những ngày khai giảng
Chủ động nắm tình hình, Công an thành phố Hà Nội đã triển khai các phương án kế hoạch nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách, đặc biệt là tập trung ngăn chặn tình trạng treo kéo khách, cướp giật tài sản của du khách khi đến tham quan tại thủ đô.
Quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục, phường Hàng Bạc, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, một trong những điểm diễn ra nhiều sự kiện lớn trong dịp mùng 2 tháng 9.
Do đó, sẽ có nhiều người dân tập trung tại khu vực này trong những ngày lễ.
Nhận định trước tình hình sẽ có đối tượng lợi dụng dịp lễ để tụ tập gây dối trật tự.
Những ngày này, các đơn vị trong Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an các phường, quận trọng điểm để nắm chắc địa bàn, xử lý nghiêm các đối tượng xấu có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Chúng tôi đã có những phương án bao gồm như là thực hiện các đợt tuyên truyền và những đợt ra quân xử lý các lỗi vi phạm.
Khi mà có các cái sự kiện diễn ra là anh em công an phường phải tăng cường 100% quân số, phối hợp với cả công an quận, lực lượng an ninh hồ và ủy ban nhân dân phường để tập trung đảm bảo trật tự và an toàn để cho du khách hoặc là các sự kiện được diễn ra được đúng yêu cầu.
Địa bàn phường Hàng Bạc, quận Hoàn Kiếm hiện có gần 30 cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú, trong đó 80% khách lưu trú là người nước ngoài.
Do đó, lực lượng công an đã đặc biệt chú trọng đến.
Công tác phòng cháy chữa cháy, kiểm tra lưu trú tại các cơ sở kinh doanh lưu trú để đảm bảo an toàn cho du khách khi đến với thủ đô.
Gọi là hiệu ứng Fujiwara. Trước diễn biến của các cơn bão và đặc biệt là nguy cơ tạo ra hiệu ứng bão đôi thì để chủ động ứng phó với bão, Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban Chỉ đạo UPT Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ huy UPT Công an các đơn vị địa phương khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ chủ yếu sau đây.